Đắk Lắk. Do có xảy ra tranh chấp đất đai giữa gia đình bà Phạm Thị Phượng và ông Đặng Văn Hà, ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Khi anh Nguyễn Văn Hoàng, con trai của bà Phượng, đang san ủi đất trên phần đất hiện mà nhà bà Phượng đang canh tác.
Thì bị Đặng Văn Sơn, con trai của ông Đặng Văn Hà, mang dao đến chém gây thương tích 5%.
Đến ngày 16 tháng 12 năm 2017, người của nhóm ông Hà kéo đến cày xới trên diện tích đất mà bà Phượng đang canh tác.
Lúc này bà Phượng cùng với hai người con trai và khoảng 30 đến 40 người.
Mang theo cuốc sẻng gậy gộc đến để giành lại đất.
Nhóm của bà Phượng lao vào tấn công nhóm của ông Hà, hậu quả là một người trong nhóm của ông Hà tử vong và 7 người khác bị thương.
Từ kết quả điều tra của cơ quan công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã truy tố tổng cộng 8 bị can.
Trong nhóm bà Phượng cùng về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Thưa quý vị, vừa được nhận vào làm người giúp việc của một.
Gia đình trên địa bàn quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nhưng Lê Thị Xí trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Đã thực hiện hành vi trộm cắp một lượng tài sản lớn của gia chủ.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng trên để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào đầu tháng 10, một người dân ở phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trình báo cơ quan chức năng về việc bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Vào thời điểm bị mất, trong két sắt của gia chủ có nhiều tài sản với tổng giá trị khoảng 300 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Hải Châu đã xác định được Xí là người gây ra vụ trộm cắp trên.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Xí, cơ quan công an đã phát hiện 4,5 lượng vàng 4 số 9 và 13,8 triệu đồng.
Làm việc với cơ quan công an, Xí thừa nhận lợi dụng lúc chủ nhà không để ý đã cậy phá tủ.
Lấy trộm toàn bộ tài sản rồi bỏ trốn về quê nhà.
Hiện tại vụ việc đang tiếp tục được công an quận Hải Châu củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vừa qua cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã triệt phá một đường dây cho vay nặng lãi.
Hay còn gọi là tín dụng đen với số tiền lên tới hàng tỷ đồng cùng với hàng trăm người vay.
Đây là chuyên án đầu tiên mà lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tuyên Quang đấu tranh thành công.
Với các ổ nhóm tín dụng đen tại địa bàn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
thì tôi lên xã kiên thiết huyện đề sơn tỉnh tuyên quang cùng với mấy anh em để cho vai lãi cao
Địa bàn xã Kiến Thiết để hoạt động. Nhóm này đã hoạt động từ cuối năm 2018 đến nay. Từ năm 2018 thì tôi lên xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang để cùng với mấy anh em nữa để là cho vay lãi cao với hình thức là 7.000 một ngày trên 1 triệu.
Địa bàn của tôi hoạt động là xã Kiên Thiết và sau này là phát triển sang cả xã Kim Bình.
Tôi nhận thức cái việc làm của tôi là sai trái.
Đây là toàn bộ số hồ sơ, giấy tờ mà cơ quan công an thu giữ được trong vụ án.
Người vay nợ của nhóm tín dụng đen này khá đa dạng về thành phần, nhân thân.
Không chỉ có những thiếu niên lêu lổng, mê cờ bạc, cá độ bóng đá.
Còn có cả công nhân, người lao động, học sinh, sinh viên.
Về chứng cứ thì có rất nhiều căn cứ buộc tội các đối tượng.
Tuy nhiên cái khó khăn nó.
Khó khăn bây giờ là do các đối tượng bây giờ cho vay nợ trong một thời gian dài.
Và trên địa bàn rất rộng trên nhiều xã.
Cho nên là số lượng người dân đến vay rất nhiều.
Nếu mà thống kê bây giờ hiện tại chưa thống kê cụ thể.
Những con số đến hàng trăm, có thể hàng gần nghìn người.
Và số có những người dân vay nợ thì vay rất là nhiều lần.
Cho nên cái khó khăn bây giờ là cái thu thập cái tài liệu về những người đến vay tiền.
Để tính cái số.
Tiền mà các đối tượng cho vay bao nhiêu và thu lợi bất chính bao nhiêu.
Để sau này xử lý đối tượng.
Hoạt động tín dụng đen là mầm mống phát sinh các loại tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Các đối tượng hoạt động theo ổ nhóm, thực hiện từ cho vay, giải họ, thu họ.
Đòi nợ với phạm vi rộng.
Do đó, cơ quan chức năng khuyến cáo về phía người dân.
Cần chủ động, tỉnh táo trước những lời mời gọi vay tiền với lãi suất thấp.
Thủ tục đơn giản.
Bởi thực chất đây chính là những cái bẫy mà khi vướng vào.
Người vay sẽ thành nạn nhân của các đối tượng.
Thông qua các phương tiện thông tin truyền thông đại chúng.
Cũng mong muốn là bà con chúng ta nắm chắc được cái phương thức thủ đoạn.
Vào nhóm đối tượng cho vay.
Thì đây là một cái chiêu bài để các đối tượng dụ dỗ.
Những người có nhu cầu vay để thực hiện việc vay tiền của chúng.
Tuy nhiên khi mà vay được tiền rồi.
Thì bà con chúng ta sẽ rơi vào cái vòng lao lý của việc lãi suất cao. Chính vì vậy là cũng mong bà con hết.

Chết người là không có cơ sở. Thực tế cho thấy có rất nhiều loại virus có thể gây ra viêm cơ tim.
Đó có thể là các virus gây bệnh thông thường như là virus cúm.
Coxsackie virus, thậm chí là cả virus sốt xuất huyết.
Tuy nhiên thì tỷ lệ gây viêm cơ tim của các virus này cũng cực hiếm.
Hầu hết những trường hợp nhiễm virus là lành tính.
Diễn biến tự khỏi trong một vài ngày.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Thái.
Sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại làng A Tơ Man.
Xã Đea, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi ngay cánh mũi.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Khê.
Tỉnh Gia Lai.
Là đối tượng Nguyễn Duy Lâm.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 8 phường An Bình.
Thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Có nốt ruồi cách 5 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Chế Văn Vui.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 6.
Thị trấn Ia Kha, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Gia Lai.
Ra quyết định truy nã về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 4 cm trên sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
pháp luật sẽ giúp các đối tượng
Lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
phối hợp thực hiện.